Liên quan đến vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại khu đô thị mới Nam thành phố Tuy Hòa, thuộc phường Phú Đông và phường Phú Thạnh, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên đã khởi tố thêm 3 đối tượng.
Ngoài việc áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Cơ quan cảnh sát điều tra còn kiến nghị tạm đình chỉ chức vụ đối với các bị can để phục vụ công tác điều tra.
Đó là các đối tượng Mai Hắc Lợi, Phó Giám đốc Sở Tư pháp tỉnh Phú Yên.
Ngô Quang Phú, Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường và Nguyễn Ngọc Duy, Phó Cục trưởng Cục Thuế tỉnh Phú Yên.
Cả ba bị can trên đều bị cơ quan cảnh sát điều tra khởi tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Kết quả điều tra bước đầu cho thấy với vai trò là thành viên của Hội đồng bán đấu giá quyền sử dụng đất tỉnh Phú Yên, các bị can trên đã có.
Vi thông đồng với ông Nguyễn Chí Hiến, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên.
Tạo điều kiện cho một cá nhân ngoài tỉnh mua toàn bộ 262 lô đất xây dựng căn hộ với giá chênh lệch khởi điểm.
Rồi phân lô bán lẻ đất nền, gây thiệt hại tài sản nhà nước hơn 8 tỷ đồng.
Trong vụ án này, đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên đã khởi tố 5 đối tượng.
Trong đó đã bắt tạm giam ông Nguyễn Chí Hiến, nguyên Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên.
Và bà Nguyễn Thị Nở, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Phú Yên.